Theo thông tin từ Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên cho biết, gần 30 học sinh trường tiểu học xã Nhã Lộng đã được cấp cứu, điều trị hơn một ngày do nghi bị ngộ độc sau khi uống sữa Famikit, đã được ra viện và đi học trở lại bình thường.
Trước đó vào sáng ngày 15 tháng 3, sau khi được uống sữa Famikit miễn phí thì có 25 học sinh trường tiểu học xã Nhã Lộng, huyện Phú Bình có biểu hiện chóng mặt, đau bụng và buồn nôn.
Nhà trường đã đưa các cháu ra trạm y tế xã Nhã Lộng và sau đó chuyển lên bệnh viện đa khoa huyện Phú Bình cấp cứu, truyền nước uống men tiêu hóa.
Tối cùng ngày có thêm 6 học sinh trường tiểu học xã Nhã Lộng được đưa vào bệnh viện đa khoa huyện Phú Bình cấp cứu cũng với triệu chứng tương tự.
Quá trình điều trị, các cháu ổn định trở lại và đến tối ngày 16 tháng 3 thì lần lượt được ra viện.
Ngay sau khi xảy ra, cơ quan chức năng đã niêm phong lô sữa đang lưu trữ tại trường tiểu học xã Nhã Lộng để lấy mẫu đưa đi xét nghiệm, điều tra làm rõ nguyên nhân sự việc.